Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, các lực lượng chức năng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, đồn biên phòng Mường Tiếp phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu đã triệt phá thành công chuyên án mua bán người, bắt giữ một đối tượng và giải cứu hai nạn nhân.
Đối tượng bị bắt là Quang Thị Mun, chú bản Hòa Sơn, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, khi đang hành trình đưa hai nạn nhân nữ có hộ khẩu thường trú tại bản Pùng, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An trên chuyến xe ô tô khách từ Vinh đi Quảng Ninh để bán ra nước ngoài. Khi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Đối tượng Quang Thị Mun khai nhận đưa hai nạn nhân ra Quảng Ninh để cho một đối tượng khác bán sang Trung Quốc.
Hiện tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Bàn giao cho cơ quan chức năng để xử lý.
Là cán bộ môi trường của Ủy ban Nhân dân phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đối tượng Phan Thành Dương, 42 tuổi, trú phường Yên Phụ, Tây Hồ, đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng từ những cá nhân có nhu cầu làm sổ đỏ hoặc là xây cất nhà trái phép.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào cuối năm 2014, anh Vũ Trọng Thành ở phường Vĩnh Hưng, Hoàng Mai quyết định xây nhà.
Do thửa đất của gia đình nằm trong khu vực đất nông nghiệp không được phép xây dựng nên anh Thành đã nhờ Dương chạy thủ tục.
Dương đã nhận lời và yêu cầu anh Thành đưa tổng cộng 260 triệu đồng để lo thủ tục cấp phép xây dựng.
Tuy nhiên, trong quá trình anh Thành khởi công xây nhà, Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng phát hiện công trình xây dựng trái phép đã yêu cầu phải dỡ bỏ.
Trước tình huống này, anh Thành nhiều lần gọi điện đến gặp Dương để phản ánh, song không liên lạc được.
Sau đó anh Thành đã phải chấp hành yêu cầu của chính quyền cơ sở tháo dỡ phần thi công trái phép.
Sự việc sau đó đã được anh Thành trình báo đến cơ quan công an quận Hoàng Mai.
Hiện Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Thành Dương để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, hạt Kiểm Lâm huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với lực lượng công an đã phát hiện và bắt đối tượng Nguyễn Văn Tân sinh năm 1987 là dân tộc Tày.
Trú tại thôn 10C xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm đang vận chuyển động vật hoang dã trên đường đưa đi tiêu thụ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một con vọc trà vá giống đực lông màu xám có trọng lượng gần 13 kg đã bị bắn chết.
Cùng các tăng vật khác như một chiếc xe gắn máy, một khẩu súng săn tự chế, 10 viên đạn, một con dao nhọn đi rừng, một điện thoại di động.
Qua điều tra ban đầu, Tân khai nhận đã săn bắn con vọc trà vá này tại khu vực thác Tàng Ngào thuộc tiểu khu 488.
Thôn 4 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Vọc trà vá là động vật hoang dã quý hiếm thuộc nhóm 1B, được pháp luật cấm săn bắn và tiêu thụ.
Hiện vụ việc vẫn đang được các ngành chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi cho biết vừa triệt phá nhóm đối tượng vị thành niên thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Trương Thái Phiên sinh năm 2001, Nguyễn Thị Thu Hiền sinh năm 2000, Phan Thị Trường Vi sinh năm 2000.
Đều trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 5 năm 2015 đến nay, nhóm vị thanh niên này đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi và huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bước đầu cơ quan công an tạm giữ 7 triệu 700 ngàn đồng, ba nhẫn vàng cùng nhiều tăng vật khác liên quan đến vụ án.
Vụ việc vẫn đang được công an tp Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm qua, Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa phá chuyên án mang bí số 715T và bước đầu tạm giữ 5 đối tượng.
Trong băng nhóm do Ti Thanh Đại sinh năm 1985, trú quận Thủ Đức cầm đầu về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
10 đối tượng khác có liên quan, hiện cơ quan công an cũng đang lấy lời khai để điều tra làm rõ.
Được biết, băng nhóm nói trên gồm hơn chục đối tượng do Ti Thanh Đại cầm đầu.
Nhóm này nghiện ma túy đá và đam mê trò game bắn cá, thường tụ tập chơi thâu đêm suốt sáng tại tiệm game bắn cá An Lộc.
Đường Tam Bình, phường Tam Phú, quận Thủ Đức.
Ngoài ra, phía sau tiệm game này có một số chòi hoang, các đối tượng trong băng nhóm sử dụng là điểm phê ma túy đá.
Sau một thời gian mai phục, ngày 30 tháng 7, các trinh sát công an quận Thủ Đức kết hợp với công an phường Tam Bình và phường Trường Thọ.
Bất ngờ đột kích hai ngôi nhà trên đường Tam Bình, phường.
Phú, quận Thủ Đức bắt quả tang nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy, thu giữ lượng lớn tang vật là máy bắn cá.
Dụng cụ sử dụng ma túy đá, hung khí, giấy tờ giả, biển số xe máy, các dụng cụ sử dụng để trộm cắp và rã xe máy trộm cắp được.
Ngày 30 tháng 7 năm 2015, đơn vị đã tập trung toàn bộ lực lượng kết hợp với công an các phường là triệt phá chuyên án 715T.
Chúng tôi đã bắt khẩn cấp 5 đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản. Thì hầu hết là các đối tượng này đều đang độ.
Tuổi thanh thiếu niên, phương thức của các đối tượng là hàng ngày chia nhau đi trộm cắp tài sản ở các khu vực dân cư và địa bàn các quận giáp ranh.
Chỉ riêng từ tháng 6 năm 2015 đến nay, băng nhóm này đã thực hiện gần 10 vụ đột nhập nhà dân, trộm cắp nhiều tài sản giá trị.
Công an quận Thủ Đức đã bắt khẩn cấp, mời làm việc với tổng cộng 14 đối tượng.
Đáng nói, trong số 14 đối tượng bị đưa về cơ quan công an, qua kiểm tra có 11 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện công an đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2015.
Công an tỉnh Nghệ An và Công an tỉnh Bắc Kạn đã họp và xét đặc xá cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Việc triển khai công tác đặc xá thể hiện chủ trương, chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Chiều qua ngày 3 tháng 8, Công an Nghệ An đã tổ chức hội nghị xét đề nghị đặc xá năm.
2015 cho những phạm.
Nhân chấp hành án tại trại tạm giam công an tỉnh và nhà tạm giữ công an các huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn.
Theo thống kê, dịp Quốc khánh năm 2015, tỉnh Nghệ An có 33 trường hợp đang chấp hành án phạt tù đủ điều kiện đề nghị đặc xá.
Căn cứ theo quy định hướng dẫn, hội đồng đã thống nhất lập danh sách các phạm nhân được xét đặc xá đợt này.
Để tổ thẩm định liên ngành kiểm tra, thẩm định hồ sơ, sau đó đề nghị Hội đồng tư vấn đặc xá Trung ương xét.
Tiểu ban chỉ đạo về đặc xá Công an tỉnh Bắc Kạn cũng vừa họp xét thống nhất và hoàn thiện hồ sơ.
Để đề nghị xét đặc xá đối với các phạm nhân đang cải tạo tại trại tạm giam Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đủ các điều kiện được đặc xá dịp mùng 2 tháng 9 năm 2015.
Các trường hợp đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh Bắc Kạn đủ điều kiện đặc xá năm 2000.
Là những phạm nhân có quá trình cải tạo, được xếp loại theo định kỳ đạt khá và tốt.
Việc triển khai các hoạt động liên quan đến xét đề nghị đặc xá tại Bắc Kạn được tiến hành đúng pháp luật.
Đảm bảo công khai, khách quan và minh bạch. Thưa quý vị và các bạn, xác định là lực lượng nòng cốt tham gia lễ diễu binh chào mừng kỷ niệm 70 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội.
Việt Nam nên không chỉ tập trung vào công tác giáo dục chính trị tư tưởng, quán triệt cho cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc về vai trò nhiệm vụ của mình khi được vinh dự đứng trong đội hình diễu binh, mà Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động còn thường xuyên thăm hỏi, tặng quà, tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao nhằm động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Sau những giờ tập luyện vất vả, tạo môi trường sống vui tươi lạnh mạnh, góp phần hoàn thành nhiệm vụ chính trị trọng đại của đất nước.
Khó thở, hoa mắt, chóng mặt, bầu trời tối sầm.
Chân không thể đứng vững.
Thế nhưng, sợ vì mình mà ảnh hưởng đến hàng, đến khối.
Sợ vì mình mà thầy và các bạn phải dừng tập.
Hoàng Phương Duyên vẫn cố gắng đi tiếp, chỉ đến khi bị ngã khuỵ giữa sân tập.
Hoàng Phương Duyên mới chịu nghỉ để cán bộ y tế chăm sóc.
Vì khi mà em nghe thì tiếng nhạc thì em rất muốn đi.
Bởi vì em không muốn bỏ lỡ một chút cơ hội, một chút hy vọng hay là một chút thời gian nào.
Bởi vì khi mà mình bỏ lỡ như thế thì sợ sẽ không thể theo kịp các bạn được.
Em rất muốn đi cùng nhưng mà sức không thể đi được.
Nên là nếu mà càng đi vào thì bọn em.

em không lên được

cường độ tập luyện
Trời nắng hơn.
Cùng với đó là những trang thiết bị y tế khá đầy đủ, đáp ứng yêu cầu cứu chữa kịp thời ngay tại thao trường.
Nếu mà đông quá thì bọn tôi là sẽ tận dụng ở các cái bóng mát.
Sau đó thì nới lỏng các trang thiết bị trên người của các đồng chí.
Và chúng tôi làm các biện pháp là phun mưa, phun làm giàn phun mưa này để cho hạ nhiệt độ trong cơ thể của đồng chí.
Và nếu đồng chí có khó thở thì chúng tôi lại dùng bình oxy cho hỗ trợ.
Được ăn ngon, ăn no, ăn đủ chất.
Đó là cảm nhận của cô gái Dương Thị Nguyệt sau một ngày luyện tập vất vả ngoài thao trường.
Là sinh viên năm thứ nhất đang ngồi trên ghế nhà trường.
Vẫn đang được cha mẹ.
Nâng niu chăm sóc lại chưa một ngày luyện tập thao trường.
Thế nhưng khi đến trung tâm huấn luyện ăn ở, sinh hoạt, tập luyện cùng các bạn.
Nguyệt đã dần quen và giờ đây K20 trở thành ngôi nhà thứ hai của Nguyệt.
Qua những cái bữa ăn như này thì thấy được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Cũng như là các thầy cô giáo của ban quản lý cụm 1 đã tạo điều kiện cho chúng em.
Được ăn những cái bữa cơm ngon và bảo dinh dưỡng.
Nên là tỉnh dậy thì các bạn đều.
Cảm thấy rất là đủ sức khỏe.
Và bên cạnh đó thì bọn em cũng có tăng cường thêm sữa.
Lễ diễu binh kỷ niệm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Là sự kiện chính trị trọng đại.
Những hình ảnh diễu binh trong sự kiện trọng đại này.
Có ý nghĩa vô cùng to lớn, được lưu lại hàng trăm năm sau.
Vì thế, ngay từ giai đoạn đầu của kế hoạch diễu binh.
Do Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
cảm thấy rất là đủ sức khỏe
Tâm chỉ đạo sát sao cho các đơn vị.
Phải làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Công tác hậu cần chu đáo từng bữa ăn.
Bảo đảm học viên ăn hết tiêu chuẩn.
Có sức khỏe phục vụ tập luyện tốt.
Đồng thời thường xuyên đi thăm các cán bộ chiến sĩ tập luyện.
Để kịp thời chấn chỉnh những thiếu sót còn tồn tại.
Và lắng nghe những khó khăn, vướng mắc.
Trong quá trình tập luyện của cán bộ chiến sĩ.
Để cùng tháo gỡ.
Cục Chính trị của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cũng đã phối hợp với đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Thường xuyên thăm hỏi các đồng chí yếu đau.
Điều trị tại bệnh xá và bệnh viện.
Và đã tổ chức được nhiều đêm ca nhạc.
Phục vụ cho công tác tập luyện chiếu binh.
Việc tập luyện của các khối diễu binh.
Sẽ tiếp tục còn gặp nhiều khó khăn, vất vả về thời tiết.
Nhưng với khẩu hiệu thi đua vượt nắng, thắng mưa.
Say sưa luyện tập, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt là sự quan tâm.
Lãnh đạo sát sao của các cấp đảng ủy.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ, sinh viên tham gia tập luyện diễu binh.
Quyết tâm phấn đấu tập luyện từng phút, từng giờ.
Và tin tưởng đạt được mục tiêu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Do Đảng và Nhà nước giao.
Đưa buổi diễu binh trang nghiêm, hùng tráng.
Góp phần nâng cao vị thế.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
Xin được tiếp tục với các thông tin khác.
Vào chiều ngày hôm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Đã tiếp nhận 4 nạn nhân vào cấp cứu.
Trong vụ nổ đầu đạn.
Tại khu vực đồi Nam Rạ, xã Đắc Nia.
Thị xã Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Theo những người chứng kiến sự việc.
Vào khoảng hơn 13 giờ ngày 3 tháng 8.
Nhóm người này được thuê để phát dọn khu vực trên.
Làm mặt bằng xây dựng khu nông nghiệp công nghệ cao.
Trong khi phát dọn.
Anh Điểu Huy đã quét dao quá tay.
Mũi dao cắm xuống đất.
Và vô tình đập vào một trong ba quả đạn M79.
Là đạn còn sót lại.
Thời chiến tranh đang nằm dưới đất.
Do va đập quả đạn M79 bị kích nổ.
Gây nổ cả hai quả đạn bên cạnh.
Vụ nổ đã khiến.
Cả bốn người dân đều bị thương.
Phải vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó anh Điểu Huy bị thương nặng nhất.
Hiện tại các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Tuy nhiên anh Điểu Huy, người bị thương nặng nhất.
Vẫn còn nhiều mảnh đạn găm vào người.
Và cần phải phẫu thuật.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua.
Phòng pháp chế điều tra xử lý.
Về cháy nổ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Vẫn đang làm rõ vụ cháy.
Tại một khách sạn trên đường Đào Duy Anh.
Quận Phú Nhuận.
Trước đó khoảng 23 giờ ngày 2 tháng 8.
Hàng chục khách bỏ chạy.
Khi lửa bốc lên từ khu vực tầng 4.
Khách sạn 5 tầng.
Trong hẻm nhỏ đường Đào Duy Anh.
Quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo vệ phát hiện liền hô hoáng.
Đập cửa các phòng báo động cho khách lưu trú.
Mọi người nỗ lực tìm mọi cách dập lửa tại chỗ.
Nhưng bất thành.
Lửa lan nhanh sang các phòng khác.
Bốc cháy dữ dội kèm theo khói cuồn cuộn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh.
Cùng 10 xe cứu hỏa, xe thang.
Triển khai cứu người mắc kẹt.
Các chiến sĩ đã đưa 5 người bị ngạt khói.
Ra xe cứu thương chờ sẵn bên ngoài.
Đưa đi cấp cứu.
Một giờ sau đó đám cháy được dập tắt.
Nguyên nhân bước đầu của vụ cháy.
Được xác định là do chập điện.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng.
Đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Và thiệt hại do cháy gây ra.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ.
Hiện nay tại một số tỉnh ở khu vực phía Bắc.
Tình hình mưa lũ đã tạm thời giảm bớt.
Tuy nhiên, hậu quả mưa lũ vẫn còn ảnh hưởng.
Rất lớn tới sinh hoạt của người dân.
Ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong ngày hôm qua.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên.
Ước tính thiệt hại trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong đợt lũ vừa rồi là gần 174 tỷ đồng.
Các trận mưa lũ trong 4 ngày vừa qua.
Đã làm 4 người bị thương.
Trên 230 ngôi nhà dân bị thiệt hại.
Trong đó có hai ngôi nhà bị đổ.
Và cuốn trôi hoàn toàn.
Ngôi nhà bị ngập.
Trong đó có 14 ngôi nhà bị ngập hoàn toàn.
Sau khi mưa ngớt, nước rút.
Các địa phương đã nỗ lực khắc phục hậu quả.
Với khối lượng công việc khá lớn.
Đến ngày hôm nay, việc khắc phục mới cơ bản được hoàn tất.
Không việc gì, không thiệt hại gì cả.
Nhưng có cái là.
Nó cũng hư hỏng các cái đồ nặt vặt.
Từ lúc nó mưa.
Mà cho lấy thì đường đã nụt rồi.
Đấy là 3 ngày mà lụt.
Nuôi cho ở đường.
Còn đốt vào nhà thì 2 ngày.
Vào trong nhà là chảy cuống ra.
Chạy bê thì chạy bùn trước.
Nó vào dọn cả đêm.
Thức trắng từ đêm đến sáng.
Xong rồi đến ngày hôm nay.
Để đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tránh bùng phát dịch bệnh.
Cho người dân.
Sau khi nước rút.
Các cơ quan chức năng chuyên môn của tỉnh Điện Biên.
Cần sớm triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.
Không chỉ ở địa bàn thành phố Điện Biên Phủ.
Mà tất cả các địa phương bị ngập lũ lớn.
Như Mường Ảng và Tuần Giáo.
Để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo báo cáo.
Đến trưa ngày hôm qua ngày 3 tháng.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Không có thiệt hại về người và nhà cửa.
Diện tích lúa và hoa màu bị ngập úng.
Tại các địa phương là gần 1.000 hectare.
Tuy nhiên tại địa phương này.
Tình hình nước lũ vẫn có những diễn biến phức tạp.
Do mưa kéo dài ở đầu nguồn.
Tại huyện Đại Từ đã xảy ra lũ quét.
Làm sạt lở hàng chục mét đường giao thông.
Tại xã Khôi Kỳ và Mỹ Yên.
Đoạn qua xóm Đầm Mụ thuộc xã Bình Thuận.
Đặc biệt, 7 nhà dân xóm Bắc Hà, xã Mỹ Yên.
Tại vị trí đuôi kè suối Trì.
Do lũ ống làm sạt lở bờ suối.
Nếu tiếp tục có mưa lũ.
Bảy hộ dân này có nguy cơ sạt lở vào tận nhà.
Ban phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các địa phương.
Và nhân dân thường xuyên theo dõi.
Nắm bắt tình hình diễn biến mưa lũ đầu nguồn.
Để báo cáo kịp thời tìm phương án cứu hộ cứu nạn.
Tại Sơn La.
Mưa kéo dài cũng đã khiến hàng chục hộ dân.
Tại tổ 10 phường Trường Lề, thành phố Sơn La.
Bị đe dọa đến tính mạng và tài sản.
Tại đây nhiều vết nứt sâu từ 5 đến 10 phân.
Kéo dài chục mét.
Đã xuất hiện trên khu vực dốc két nước.
Quốc lộ 6.
Gây bất an cho nhân dân tại đây.
Trong những ngày tới.
Nếu trời tiếp tục mưa to.
Nguy cơ sụt lún sâu.
Gây ách tắc giao thông từ Sơn La đi Điện Biên.
Kéo dài nhiều ngày là rất lớn.
Nguyên nhân sụt lún được đánh giá là do.
Địa chất khu vực này đất yếu.
cộng với nhiều mảnh vực
Nước ngầm nên rất khó xử lý.
Của đất là không an toàn, cho nên là khi mà có mưa thì nó gây ra biến dạng về cơ địa, về cái đất nền, cho nên nó ảnh hưởng gây ra cái sạt trượt. Ủy ban nhân dân thành phố Sơn La.
Cũng đã thành lập đoàn đến kiểm tra hiện trạng.
Và bàn giải pháp đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Đồng thời cắm biển cảnh báo.
Tại khu vực sạt lở.
Và vận động những hộ dân.
Nằm trong vùng nguy hiểm.
Di chuyển đến nơi ở an toàn.
Trước tình trạng mưa trên diện rộng như hiện nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Đã đưa ra cảnh báo lũ trên các sông.
Trong đó cấp độ rủi ro thiên tai ở cấp 2.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Cũng cho biết.
Trên sông Lục Nam đang biến đổi chậm.
Sông Thương đang lên chậm.
Sông Thao đang xuống chậm.
Sông Cầu đang lên chậm.
Trong sáng nay ngày bốn tháng tám.
Mực nước trên sông Lục Nam.
Tại Lục Nam xuống mức 6,1 m.
dưới báo động 3 hai m.
Trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương.
Đạt đỉnh ở mức 6,3 m.
Ở mức báo động 3 sau xuống chậm.
Trên sông Cầu tại đáp cầu.
Đạt đỉnh ở mức 5,2 m.
Dưới báo động 2, 0,1 m sau xuống chậm.
Trên sông Thao tại Yên Bái.
Xuống mức 30,8 m.
dưới báo động 2 hai m.
Do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Có nguy cơ cao xảy ra ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Như Quảng Ninh, Hà Giang, Tuyên Quang.
Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng thấp.
Ven sông suối ngập lụt đô thị.
Như Quảng Ninh, Hải Phòng, Bắc Giang, Yên Bái.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những năm gần đây.
Có sự đầu tư lớn từ chính quyền địa phương.
Để xây kè, làm đường, trồng cây.
Xử lý rác thải.
Tuy nhiên, sự thiếu ý thức gìn giữ môi trường của người dân.
Đang khiến cho những con kênh rạch.
Đang ngày càng chết dần, chết mòn vì rác thải.
Dẫn đến báo động và có nguy cơ.
Tái ô nhiễm trong mùa mưa.
Tình trạng ô nhiễm này.
Xảy ra ngay trên cả con kênh.
Được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Và là niềm tự hào của thành phố Hồ Chí Minh.
Như Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Do đó, người dân thành phố Hồ Chí Minh đang rất lo lắng.
Trước hiện tượng nhiều ngày qua.
Tại kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Xảy ra tình trạng cá chết, nổi trắng dòng kênh.
Bên cạnh đó, rất nhiều kênh rạch.
Trong số 2.000 con kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Bị bao phủ bởi rác thải.
Trong đó chủ yếu là bao bì, túi ni lông.
Những con kênh rạch bị ô nhiễm nặng nề nhất.
Phải kể đến là rạch Phan Văn Hưng.
Quận Bình Thạnh, rạch Xuyên Tâm.
Quận Bình Thạnh, kênh Gia Định.
Quận 12, đi dọc các tuyến kênh rạch đó.
Không khó khăn gì để ghi nhận.
Những hình ảnh rác thải, bao bì tràn ngập.
Hai bờ, giữa chân cầu và miệng cống.
Khi các nhà nó cất ồ ạt.
Và các cái loài chó lậu ra.
Thì nó gây ô nhiễm rất nhiều.
Nó ảnh hưởng rất lớn.
Đến đời sống bà con.
Tôi nói tình trạng ruồi muỗi.
Vừa qua thì.
Cách đây 2 ngày.
Thì cái đội vệ sinh môi trường thành phố.
Cho các anh xuống dọn.
Thì tôi nói là chở khoảng 3-4 xe tải.
Để vét cái dòng kinh này.
Để mà giảm thiểu cái muỗi thôi.
Nhưng mà tôi nói.
Cái đó là cái vấn đề trước mắt.
Thì khi các anh đi rồi.
Thì cái dòng kinh nó trở lại.
Y như cũ.
Rạch Phan Văn Hưng, quận Bình Thạnh.
Từ lâu đã nổi tiếng.
Vì độ ô nhiễm do rác thải.
Dòng nước ở đây chuyển sang màu đen ngòm.
Với đủ loại rác thải.
Từ chai nhựa, hộp mút xốp.
Đến rác sinh hoạt hàng ngày.
Mặc dù đã được làm rào chắn.
Nhưng người dân vẫn vô tư vứt rác xuống rạch.
Con sông này thì nói chung là.
Rồi có họp hội đồng nhân dân.
Thì có nói là nói có hết tháng 7 là làm.
Đến giờ bây giờ hết tháng 7 rồi.
Mà vẫn chưa thấy làm.
Mà nó sông thì nó dơ, mà cầu thì nó hư.
Nó ồn ào quá chịu không nổi.
Mong muốn chính quyền địa phương xuống giải quyết.
Sao để cho nó sạch cái con sông.
Hoặc là sửa cầu.
Hoặc là mình giải tỏa sao để cho công trình.
Làm để cho nhanh lên.
Để cho đỡ ô nhiễm môi trường thôi.
Trong những năm gần đây.
Vấn nạn ô nhiễm trắng.
Nhất là vào mùa mưa.
Luôn luôn là mối đe dọa khủng khiếp.
Tới cuộc sống và sức khỏe của người dân trong thành phố.
Để khắc phục tình trạng này.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua.
Một số bài báo đáng chú ý.
Thưa quý vị, nhiều báo ra ngày hôm nay.
Tiếp tục đăng tải các bài viết.
Thông tin về tình hình mưa thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn qua thành phố Quảng Ngãi có diễn biến phức tạp.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản.
Gửi Cục Quản lý Đường bộ 3.
Và Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Về việc tăng cường đảm bảo an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức kiểm tra và đề xuất bố trí kinh phí.
Lắp đặt đèn vàng cảnh báo.
Tại các vị trí giao cắt.
Giữa đường đô thị với đường quốc lộ 1.
Có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông lớn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đề nghị Cục Quản lý đường bộ.
Tiến hành rà soát bổ sung biển báo hiệu đường bộ.
Sơn gờ giảm tốc, vạch giới hạn.
Tại các vị trí giao cắt.
Giữa đường đô thị với đường quốc lộ 1.
Đoạn qua địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng yêu cầu thanh tra giao thông tăng cường phối hợp.
Với các phòng ban tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Tiếp theo sẽ là thông tin.
Về các vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại Đồng Tháp và Bình Dương.
Mà chúng tôi mới cập nhật.
Vào trưa hôm qua mùng 3 tháng 8.
Tại tuyến lộ DT 8.
Thuộc huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Huỳnh Nhật Bảo điều khiển xe mô tô.
Do thiếu quan sát.
Không làm chủ tay lái.
Nên xảy ra va chạm với ông Phan Văn An.
Điều khiển xe đạp chạy cùng chiều.
Cú va chạm đã kéo xe đạp ông An.
Đi một đoạn đường dài gần 20 mét.
Tai nạn xảy ra do vết thương quá nặng.
Ông An đã tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Bảo bị thương vùng đầu.
Cũng đang cấp cứu tại bệnh viện.
Vào sáng cùng ngày.
Xe cứu thương do tài xế Hứa Nhật Huy.
Điều khiển chạy trên quốc lộ 13.
đang từ bệnh viện một trăm mười năm
Thành phố Hồ Chí Minh về Bình Phước.
Đã xảy ra va chạm với xe du lịch.
Của ông Nguyễn Văn Thạnh điều khiển.
Tai nạn làm hai xe hư hỏng nặng.
May mắn những người ngồi trên xe cấp cứu.
Không bị thương.
Riêng bệnh nhân đang hấp hối và người thân.
Được chuyển sang xe khác để về nhà.
Nhờ tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động hướng dẫn về an toàn giao thông.
Và luật giao thông đường bộ.
Đến với từng hội viên phụ nữ.
Nên hiện nay nhiều chị em phụ nữ.
Ở vùng nông thôn các huyện miền núi.
Cũng đã nhận thức được pháp luật giao thông.
Từ đó ý thức chấp hành an toàn giao thông.
Của phụ nữ trên địa bàn miền núi.
Cũng đã có chuyển biến rõ nét.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Được thực hiện tại huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã trở thành thói quen với vợ chồng chị Hồ Thị Hiền.
Ở thôn Trung, xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng.
Khi ngồi trên xe máy.
Là đội mũ bảo hiểm.
Hồi trước kia thì mình chưa biết.
Luật an toàn giao thông.
Rồi bảo vệ bản thân của mình nữa.
Bây giờ mình biết rồi.
Chị em phụ nữ họ tuyên truyền.
Mình phải đi làm.
Hay là đi làm, đi chợ.
Mình phải đội mũ bảo hiểm để bảo vệ.
Không phải là tránh công an giao thông.
Nhưng mà phải giữ bản thân của mình.
Cùng với việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Của ngành chức năng.
Hội phụ nữ thị trấn Trà Xuân.
Cũng thường xuyên gặp gỡ.
Nhắc nhở các chị em phụ nữ.
Không sử dụng lòng đường vỉa hè.
Để kinh doanh buôn bán.
Không lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ.
Nhờ vậy, các tuyến đường giao thông.
Trên địa bàn huyện Trà Bồng.
Luôn được thông thoáng.
Phần nào hạn chế được số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên địa bàn.
Đây cô có bóng mình gọi là đường đây.
Nhưng mà cô chưa biết.
Nhưng mà giờ chị em phụ nữ là.
Coi như là hướng dẫn tuyên truyền cho bọn cô.
Thì na cô cũng.
Theo cái luật lệ đó.
Thì cô xếp vô trong lề đường.
Để nâng cao nhận thức cho người dân.
Về an toàn giao thông.
Trong những năm qua, huyện Trà Bồng.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật.
Về an toàn giao thông đường bộ.
Tích cực vận động người tham gia giao thông.
Phải đội mũ bảo hiểm khi đi ra đường.
Không uống rượu bia.
Không chở quá số người quy định.
Làm chủ tốc độ và chấp hành các quy định.
Về an toàn giao thông.
Chú trọng đẩy mạnh tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Trong các trường học.
Các buổi sinh hoạt văn hóa văn nghệ.
Qua các buổi họp thôn xóm.
Trong sinh hoạt của đoàn thể tổ chức chính trị xã hội.
Hàng năm Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện.
Đã cũng có kế hoạch.
Và chỉ đạo các cơ sở.
Thực hiện tốt công tác an toàn giao thông.
Đối với cơ sở.
Ở vùng sâu vùng xa.
Vùng nông thôn.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện tốt.
Công tác tuyên truyền vận động chị em.
Không phơi lúa.
Không phơi có.
Vật dụng ngoài đường.
Và thứ hai nữa là chị em cũng đã.
Ý thức được đội mũ.
Trên các tuyến đường.
Giao thông nông thôn.
Tích cực thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Vận động, hướng dẫn.
Đã làm chuyển biến nhận thức pháp luật.
Về an toàn giao thông đường bộ.
Giáo dục cho người dân có ý thức tốt hơn.
Có văn hóa khi tham gia giao thông.
Nhằm góp phần hạn chế những vụ tai nạn giao thông đau lòng.
Xảy ra ở vùng nông thôn miền núi.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức khai giảng.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường tai nạn giao thông năm 2000.
Cho 44 đồng chí là cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông trật tự, cán bộ điều tra kỹ thuật hình sự.
Ở công an huyện, thị xã, thành phố.
Và các phòng thuộc công an tỉnh.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ nhằm nâng cao.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Đáp ứng yêu cầu giải quyết tốt các vụ việc liên quan.